Với tiến sĩ Hiền ạ, bây giờ một cái dấu hiệu nào mà để chúng ta có thể biết được rằng một người bình thường biết được rằng là mình sẽ mắc bệnh gan?
Và cái triệu chứng nào khiến điển hình nào mà khiến chúng ta, cái người mà bị đó là phải đến ngay gặp ngay các bác sĩ về gan mật ạ?
Thực ra cái câu chuyện gan có rất nhiều chức năng như Phó giáo sư tiến sĩ Vân Hồng đã nói.
Thì bản thân cái gan này có một đặc điểm rất rất là đặc biệt là cái khả năng bù trừ nó quá tốt.
Nên là với ví dụ với trong ngoại khoa chúng tôi, với một cái gan lành, thậm chí mình cắt tới 65 đến 70% cái gan.
Chỉ còn khoảng 25 đến 30% cái lá gan lành, người nó vẫn tiếp tục phát triển và đảm bảo được cái chức năng sống cho con người.
Như vậy, vì cái chức năng của nó bù trừ quá tốt như vậy nên thực sự khi mà có biểu hiện ra bên ngoài.
Thì cái gan phải tổn thương khá là nhiều.
Và câu chuyện có thể là tổn thương cấp tính hoặc tổn thương mãn tính.
Thì rõ ràng gan với vai trò đầu tiên là vai trò liên quan tới cái ngoại tiết, tức là tiết ra dịch mật để tiêu hóa thức ăn.
Do vậy khi mà cái việc tiết ra dịch mật với cái số lượng và chất lượng kém dẫn tới người bệnh sẽ chán ăn.
Việc gan tham gia vào quá trình lọc máu để loại trừ các cái chất độc.
Thì khi cái lượng mà gan không hoạt động để mà thải được các cái chất độc hàng ngày chúng ta tạo ra trong cơ thể.
Do có thể ăn uống hoặc do các tế bào hủy hoại khác.
Thì sẽ sinh ra chúng ta sẽ mệt mỏi, rồi chán ăn và thậm chí là gầy sút.
Tất nhiên các triệu chứng đấy hoàn toàn cơ năng và nó không đặc hiệu.
Nhưng nó là các dấu hiệu báo cho chúng ta biết rằng là chúng ta phải đi kiểm tra.
Cái câu chuyện đấy nó có thể nằm ở các bộ phận khác.
Ví dụ suy thận cũng có.
Các triệu chứng đấy, hoặc khối u nào đó trong người nó cũng có triệu chứng đấy.
Mặc dù nó không đặc hiệu nhưng nó cũng là báo hiệu cho cơ thể chúng ta cần phải đi kiểm tra.
Và thứ hai, khi mà chúng ta kiểm tra thì rõ ràng các cái đánh giá các chỉ số.
Thứ nhất là về vấn đề các chất đông máu.
Rồi các cái men gan xem khả năng hủy hoại tế bào gan, vân vân.
Thì đấy là những cái chỉ điểm cho chúng ta rằng.
À, gan đang bị ảnh hưởng.
Ảnh hưởng có thể bởi rượu, bởi thuốc.
Bởi một cái bệnh lý khác.
Hoặc bởi do virus.
Thì câu chuyện tất cả nó đều là dấu hiệu.
Và từ cái dấu hiệu này chúng ta bắt đầu kiểm tra.
Và đặt vấn đề tìm các cái nguyên nhân gây ra đối với gan.
Do vậy câu chuyện là nếu như.
Về mặt dịch tễ, chúng ta sống ở đất nước Việt Nam này.
Trong cái khu vực dịch tễ lưu hành rất nhiều viêm gan B và C.
Đấy là một yếu tố nguy cơ.
Thứ hai là chúng ta lại sống trong một cái gia đình.
Mà có các thành viên có thể đã bị mắc.
Đặc biệt là liên quan tới cái vấn đề.
Huyết thống giữa mẹ con là cái.
Thì rõ ràng đấy là những cái.
Mà tăng cái nguy cơ của chúng ta.
Và như vậy đấy là đối tượng cần phải đi sàng lọc.
Và khi sàng lọc, nếu may mắn chúng ta không bị mắc.
Thì chúng ta sẽ tiêm phòng bằng vaccine.
Còn nếu chúng ta bị mắc.
Thì chúng ta sẽ tìm hiểu.
Chúng ta biết rằng cái tiến trình nó ra làm sao.
Và giai đoạn nào, chúng ta đang nằm ở giai đoạn nào.
Và cái con virus nó đang ở thể nào.
Hoạt động hay thể ngủ.
Hoặc là số lượng nó bao nhiêu, vân vân.
Thì chúng ta sẽ gặp các chuyên gia.
Và sẽ có lời khuyên để cho hướng.
Chúng ta điều trị và theo dõi.
Xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía tiến sĩ Dương Trọng Hiền.